Tại nhà triển lãm mỹ thuật Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc buổi triển lãm tranh nghệ thuật Đi tìm ngày mai của họa sĩ Nguyễn Hữu Thuận.
Buổi triển lãm trưng bày 43 tác phẩm nghệ thuật tranh sơn dầu, ghi lại những vẻ đẹp giản dị, nhẹ nhàng, mộc mạc nhưng không kém phần nên thơ của quê hương đất nước.
Dưới góc nhìn của tác giả, một người lính lái xe từ chiến trường trở về.
Bên cạnh đó, những bức tranh của họa sĩ Nguyễn Hữu Thuận hầu hết đều lấy đường phố, phố xá Hà Nội làm chủ đề, cảm hứng xuyên suốt cho các tác phẩm của mình.
Những hình ảnh phố chiều, phố nắng, đường tàu Hà Nội đều gợi lại cho người xem những ký ức về một Hà Nội xưa cũ, cổ kính và mộng mơ.
Qua cái triển lãm này, mình muốn nói lên cái cảm xúc của mình, cái thời gian đã qua, và mình muốn mọi người nói chuyện rồi góp ý rồi trao đổi để mình tìm một cái gì đấy nó mới hơn ngày hôm nay. Cho nên là chủ đề của tên triển lãm là.
Triển lãm tranh Đi tìm ngày mai đã thu hút được sự quan tâm của rất nhiều người yêu mến hội họa trên cả nước.
Buổi triển lãm sẽ được diễn ra đến hết ngày 17 tháng 5 năm hai nghìn.